Trong nền kinh tế thị trường và du lịch hiện đại, nhiều tinh hoa văn hóa truyền thống đang có xu hướng bị thương mại hóa và mai một.
Thì tại xã Tả Van, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai, có một người phụ nữ dân tộc thiểu số đang tự tin vững bước trên chặng đường khởi nghiệp.
Từ chính những giá trị văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc ở địa phương.
Gian hàng này là niềm tự hào của chị Sùng Thị Lan, người phụ nữ dân tộc Giấy.
Với mong muốn tạo ra công ăn việc làm, tăng thu nhập cho chị em phụ nữ ở địa phương.
Đồng thời cũng bảo tồn các giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.
đồng thời cũng bảo tồn các giá trị văn hóa truyền thống của cha ông để lại

các sản phẩm ở đây đều được làm từ những nguyên liệu tự nhiên theo công thức truyền thống của cha ông để lại